Vào sáng ngày 1 tháng 12, ông Nguyễn Văn Nhuận, Chủ tịch Ubnd huyện Khánh Sơn, Khánh Hòa.
Cho biết là đã liên lạc được với nhóm du khách đang bị mắc kẹt trên núi Tà Giang, xã Thành Sơn.
Khách du lịch đến từ thành phố Hồ Chí Minh và 9 người dân địa phương dẫn đoàn đều an toàn.
Đoàn du khách cùng người dân cắm trại tránh trú ở khu vực an toàn, chờ nước rút sẽ quay về.
Khu vực cắm trại cách trung tâm xã Thành Sơn 5 km, phải đi đường rừng.
Lực lượng cứu hộ đang trên đường vào nơi cắm trại của đoàn du khách.
Dự kiến trưa nay sẽ đưa đoàn du khách cùng người dân địa phương ra khỏi núi.
Như đã thông tin, đoàn du khách đến từ thành phố Hồ Chí Minh với 36 người, thuê 9 người dân địa phương.
Bắt đầu thực hiện tour leo núi khám phá đỉnh Tà Giang từ ngày 28 tháng 11.
Theo kế hoạch, đến ngày 30 tháng 11 là kết thúc hành trình du lịch.
Tuy nhiên do trời mưa lớn, nước suối dâng cao nên đã bị kẹt lại.
Sau khi nhận được thông tin, chính quyền địa phương đã cử lực lượng tiếp cận hỗ trợ đoàn khách.
Huyện cũng đã có báo cáo với tỉnh để xin hỗ trợ người và phương tiện phục vụ công tác cứu hộ đoàn khách trên.